Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai tiếp tục duy trì trạng thái không mưa.
Ngày nắng nóng nhẹ với nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Đến khoảng chiều tối và đêm mai, dự báo toàn khu vực sẽ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông từ chiều tối ngày mùng 5 kéo sang cả ngày mùng 6 và ngày mùng 7.
Nắng nóng cũng sẽ chấm dứt từ ngày mùng 6, nhiệt độ cao nhất hầu như không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Trong ngày mai, khu vực phía Tây Bắc Bộ duy trì nắng nóng vào ban ngày với mức nhiệt cao nhất là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Chiều tối mai các tỉnh Lai Châu, Điện Biên vẫn xuất hiện mưa, mưa rào rải rác.
Đến khoảng chiều và tối đêm ngày năm tháng 6 đến 2 ngày sau, khu vực sẽ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông. Nắng nóng cũng sẽ chấm dứt từ ngày mùng 6.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong ngày mai nắng nóng gay gắt xảy ra tại khu vực.
Với mức nhiệt cao nhất.
nắng nóng gây gắt xảy ra tại khu vực nắng nóng gây gắt xảy ra tại phần phía bắc khi mưa rông xuất hiện rải rác
Phần phía Nam nhiệt độ vẫn cao, đạt 36 ba mươi bảy độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận 3 ngày tới phổ biến không mưa, ngày vẫn duy trì trạng thái nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất đạt 37 độ.
Trong đó cường độ nắng nóng cũng sẽ dịu hơn từ ngày bảy tháng 6.
Tây Nguyên trong ngày mai mưa có xu hướng giảm đôi chút, ban ngày trời nắng.
Ngày mùng 6 và mùng 7.
Chiều tối tăng mưa hơn, cục bộ có điểm mưa với lượng khá.
Người dân cần chú ý các hiện tượng sấm sét, gió mạnh và ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới từ 29 đến 32 độ và sẽ giảm nhẹ trong ngày mùng 7.
Nam Bộ cũng tạm giảm mưa trong ngày mai.
Sang 2 ngày sau, chiều tối sẽ tăng mưa hơn, cục bộ có điểm mưa lượng khá.
Người dân cần chú ý các hiện tượng sấm sét, gió mạnh và ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới từ 31 đến 34 độ và giảm nhẹ trong ngày mùng 7.